Tại trụ sở Hội đồng Liên bang, tức Thượng viện Nga, ở thủ đô Moscow, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến với Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Andrei Turchak.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Andrei Turchak vui mừng chứng kiến quan hệ hai nước có những bước tiến tích cực.
Quan hệ chính trị tốt đẹp, tin cậy lẫn nhau, tạo nền tảng vững chắc cho quan hệ hai nước phát triển với các lĩnh vực hợp tác toàn diện, phong phú và hiệu quả.
Đánh giá cao những đóng góp rất quan trọng của các cơ quan nghị viện hai nước vào việc củng cố mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết và hợp tác toàn diện giữa hai nước và nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư trân trọng cảm ơn Hội đồng Liên bang và các nghị sĩ của Nga đã luôn đồng thuận ủng hộ sự phát triển quan hệ hữu nghị hợp tác với Việt Nam.
Đồng thời nhấn mạnh đối với Việt Nam, Liên bang Nga vừa là đối tác lớn, đối tác truyền thống, vừa là người bạn thủy chung trong sáng.
Tổng Bí thư bày tỏ cảm kích trước những tình cảm và mối quan tâm mà Hội đồng Liên bang Nga luôn dành cho Việt Nam.
Đề nghị Hội đồng Liên bang Nga tiếp tục hợp tác tích cực, chia sẻ với Quốc hội Việt Nam những kinh nghiệm quý báu trong hoạt động lập pháp, giám sát.
Nhất là trong bối cảnh Việt Nam đang đẩy mạnh việc xây dựng nhà nước pháp quyền, hoàn thiện hệ thống pháp luật, nâng cao vai trò của Quốc hội và các cơ quan dân cử.